hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đảng, Bộ Y tế, nhiệm kỳ 2016-2021, các đồng chí Trung Ngọc Anh, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Thành ủy, Bí thư Ban cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, nguyên Bí thư Ban cán sự Đảng, nguyên Bộ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ.
Đồng chí Nguyễn Thanh Long, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Ban Cán sự Đảng, Bộ trưởng Bộ Y tế.
Đồng chí Phạm Công Tạc, Ủy viên Ban Cán sự Đảng, Thứ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ.
Sau khi xem xét đề nghị của Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư nhận thấy những vi phạm khuyết điểm của Ban Cán sự Đảng Bộ Khoa học và Công nghệ nhiệm kỳ 2016-2021, Ban Cán sự Đảng Bộ Y tế nhiệm kỳ 2016-2021 đã gây hậu quả nghiêm trọng.
Các đồng chí Trung Ngọc Anh, Nguyễn Thanh Long, Phạm Công Tạc đã suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, vi phạm quy định của Đảng và pháp luật của nhà nước.
Vi phạm quy định về những điều đảng viên không được làm, quy định trách nhiệm nêu gương gây hậu quả rất nghiêm trọng, làm thất thoát lãng phí lớn ngân sách của nhà nước.
Ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch COVID-19, gây bức xúc trong xã hội, ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng, Bộ Khoa học và Công nghệ, Bộ Y tế.

Vi phạm, Bộ Chính trị quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo Ban cán sự Đảng Bộ Khoa học và Công nghệ nhiệm kỳ 2016-2021, Ban cán sự Đảng Bộ Y tế.
nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Ban Bí thư quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức khai trừ ra khỏi Đảng đồng chí Phạm Công Tạc.
Bộ Chính trị đề nghị Ban Chấp hành Trung ương Đảng xem xét thi hành kỷ luật đồng chí Chu Ngọc Anh và đồng chí Nguyễn Thanh Long.
Đề nghị các cơ quan chức năng thi hành kỷ luật về hành chính theo đúng quy định đối với các tập thể cá nhân đã bị kỷ luật Đảng.
Thưa quý vị, còn vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ.
Người phát ngôn của Chính phủ Trần Văn Sơn đã chủ trì buổi họp báo Chính phủ thường kỳ tháng 5 năm hai.
Tại buổi họp báo, Trung tướng Tô Ân Sô, Chánh văn phòng Bộ Công an đã thông tin đến báo chí một số nội dung liên quan đến hành vi trục lợi chính sách.
Trong các vụ án nóng gần đây như là vụ FLC, Tân Hoàng Minh, Việt Á hay vụ án Cục lãnh sự.
Tại buổi họp báo, trước câu hỏi của phóng viên về kết quả điều tra một số vụ án, vụ việc vừa được bổ sung vào diện.
Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực Trung ương theo dõi như vụ FLC, Tân Hoàng Minh hay Việt Á.
Trung tướng Tô Ân Sô, Chánh Văn phòng Bộ Công an khẳng định, tất cả các bị can trong những vụ án trên đều vi phạm pháp luật hiện hành.
Và chắc chắn họ sẽ bị xử lý bằng pháp luật.

Đúng là dòng tiền là một cái yếu tố rất quan trọng để cơ quan điều tra từ đó tìm ra cái bản chất của vụ việc.
Thì cái vụ việc trong các vụ án này thì trong một số vụ án ấy, thì khi mà khám xét thì có những bị can ở trong ngăn kéo của họ có đến cả hơn 10 tỷ đồng.
Ví dụ như thế, hoặc là khi mà ở các cái ví dụ như Việt Á chẳng hạn thì họ rất nhiều tiền.
Như các bạn đã biết là Phan Quốc Việt khai là kiếm lãi khoảng 4.000 tỷ.
Thì rõ ràng là cái kênh đấy là để các cái nhà điều tra tìm ra.
Trung tướng Tô Ân Sô cũng cho biết, theo sự chỉ đạo của Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Lực lượng công an đang tập trung hết sức để điều tra các vụ án sớm có kết quả.
Chứng minh cho là cái trục lợi chính sách ấy, thì ví dụ như là theo các cái cán bộ điều tra thì ví dụ mỗi một cái chuyến bay combo hay giải cứu đấy.
Thì trừ các chi phí đi thì có thể cái số số tiền.
Lợi nhuận ra đến vài tỷ đồng một chuyến bay.
Thế mà các đồng chí biết là có hàng gần 2.000 chuyến bay.
Hay là vụ FLC đấy, thì kết quả điều tra ban đầu thì xác định là từ ngày 1 tháng 9 đến ngày 10 tháng 1 năm.
Thì Trịnh Văn Quyết đã chỉ đạo Trịnh Thị Minh Huế mượn chứng minh thư nhân dân của 26 cá nhân, lập 20 doanh nghiệp, mở 450 tài khoản.
41 công ty chứng khoán để thực hiện các hành vi thao túng giá cổ phiếu nhằm tạo ra cung cầu giả tạo với 6 cái mã chứng khoán họ FLC.
Và thu lợi bất chính thì ước tính ban đầu là 975 tỷ đồng.
Gây thiệt hại rất lớn, đặc biệt lớn cho các nhà đầu tư.
Thì hiện nay là cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tiếp nhận 557 đơn của các nhà đầu tư tố cáo cái hành vi thao túng thị trường chứng khoán của Trịnh Văn Quyết và đồng phạm.
Trung tướng Tô Ân Sô cũng cho biết, vụ Việt Á cũng là lợi dụng chính sách của Đảng, Chính phủ về sản xuất các chế phẩm y tế để cứu người bệnh, ngăn chặn dịch bệnh.
Hay chính sách về các chuyến bay giải cứu công dân Việt Nam ở nước ngoài đều bị các cán bộ lợi dụng để trục lợi.
Tại buổi họp báo, Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Trần Văn Sơn đã thông báo một số nội dung của phiên họp Chính phủ thường kỳ tháng 5 năm 2022 diễn ra cùng ngày dưới sự chủ trì của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Hướng tới kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân, ngày 20 tháng 7 năm 1962, ngày 20 tháng 7 năm 2022.
Vào sáng nay, đoàn đại biểu trưởng công an xã tiêu biểu toàn quốc đã tới đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh và dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Tham dự đoàn có Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, đại diện lãnh đạo công an các đơn vị địa phương.
Trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh, đoàn đại biểu Công an Nhân dân đã bày tỏ.
Lòng thành kính đối với người, phát huy truyền thống công an nhân dân vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Nguyện đoàn kết vượt qua mọi khó khăn gian khổ, đem hết sức lực và trí tuệ của mình cùng lực lượng công an nhân dân.
Thực hiện nghiêm túc di huấn 6 điều Bác dạy, hoàn thành nhiệm vụ mà Đảng, nhân dân giao phó.
Xứng đáng với niềm tin yêu và những lời dạy sâu sắc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".
Tiếp đó, đoàn đại biểu trưởng công an xã tiêu biểu toàn quốc đã đến đặt vòng hoa và tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ trên đường Bắc Sơn.
Các đại biểu nghiêng mình tưởng nhớ những người con ưu tú của dân tộc đã anh dũng hy sinh vì độc lập tự do của Tổ quốc.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ".
Còn vào chiều nay, đoàn đại biểu lực lượng công an xã tiêu biểu toàn quốc đã có buổi trao đổi kinh nghiệm.
Học tập tại Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư, Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội, Bộ Công an.
Việc triển khai đề án bố trí công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã đã tạo ra điều kiện thuận lợi lớn.
Khi triển khai hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, hệ thống sản xuất, cấp và quản lý căn cước công dân.
Trong đó lực lượng công an xã, phường, thị trấn trực tiếp ngay tại cơ sở đã đảm bảo tiến độ, chất lượng.
Việc thu thập, cập nhật, bổ sung dữ liệu đảm bảo đúng, đủ, sạch, sống và tiến hành thu thập cấp căn cước công dân gắn chip.
Mỗi tấm gương người chiến sĩ công an xã là điển hình tiêu biểu trong học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy công an nhân dân.
Thời gian tới, để góp phần nâng cao hiệu quả công tác quản lý hành chính về trật tự xã hội, đảm bảo an ninh trật tự tại địa bàn cơ sở.
Tạo điều kiện người dân và doanh nghiệp thực hiện các giao dịch, thủ tục hành chính, đặt ra những yêu cầu.
Đòi hỏi lực lượng công an xã, phường, thị trấn cần tiếp tục chủ động triển khai hiệu quả các mặt công tác.
Trong đó tập trung thực hiện hiệu quả đề án phát triển ứng dụng dữ liệu dân cư, định danh và xác thực điện tử.
Phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2030 ngay từ cơ sở.
Thực hiện chủ trương của Chính phủ, Bộ Công an về đẩy mạnh việc triển khai ứng dụng công nghệ thông tin.
Chuyển đổi số quốc gia, xây dựng chính phủ điện tử hướng tới chính phủ số.
Trong lĩnh vực phòng cháy chữa cháy thì đến nay đã có 17 thủ tục hành chính ở cấp trung ương.
Được thực hiện ở mức độ 3 và mức độ 4 trên cổng dịch vụ công Bộ Công an.
Qua đó đã mang lại nhiều lợi ích thiết thực, giúp cơ quan hành chính nhà nước, người dân và doanh nghiệp.
Thực hiện các thủ tục hành chính một cách thuận tiện, tiết kiệm thời gian và chi phí.
Và điều đặc biệt, nâng cao hiệu quả, tính chặt chẽ, thống nhất trong quản lý nhà nước đối với lĩnh vực phòng cháy chữa cháy.
Thẩm duyệt thiết kế về phòng cháy chữa cháy.
Là một trong 17 thủ tục hành chính đang được thực hiện ở mức độ 4.
Nếu như trước đây, doanh nghiệp này phải mất khá nhiều thời gian, chi phí đi lại, chi phí in ấn tài liệu.
Chờ đợi để nộp hồ sơ, thì nay thông qua cổng dịch vụ công Bộ Công an.
Ngay khi số hóa, doanh nghiệp đã có thể nộp hồ sơ bất cứ lúc nào, tại bất cứ đâu, miễn là có kết nối internet.
Bởi vậy, thời gian gửi nhận hồ sơ đã được rút ngắn đáng kể.
Thứ nhất là liên quan đến cái việc mà chi phí in ấn.
Tôi thấy là.
Cơ bản là như doanh nghiệp của tôi là tiết kiệm được tương đối nhiều kinh phí cho in ấn.
Cái việc thứ hai là liên quan đến cái việc logistics.
Sau khi có cái dịch vụ công thì cái công tác đấy chúng tôi giảm được rất là nhiều.
Khi có kết thúc cái công tác thiết kế là chúng tôi hoàn toàn có thể số hóa và nộp được ngay.
Và nộp vào bất cứ thời gian nào và ở đâu, cứ miễn có internet.
Gửi, nhận hồ sơ thủ tục hành chính thông qua cổng dịch vụ công.
Người dân doanh nghiệp hoàn toàn có thể theo dõi được tình trạng quá trình giải quyết hồ sơ của cơ quan công an.
Hồ sơ được tiếp nhận bởi đơn vị nào, đang được giải quyết ở bước nào, kết quả giải quyết ra sao.
Tất cả các trường thông tin được công khai, minh bạch.
Tiết kiệm rất nhiều thời gian để trong cái khâu giải quyết và khâu trình ký văn bản.
Và sau khi kết quả thì cũng trả trực tiếp người dân trên không gian mạng luôn.
chúng tôi cũng rất là nỗ lực
Chúng tôi cũng rất là nỗ lực để sắp xếp thời gian và rút ngắn cái thời gian để thực hiện cái thủ tục hành chính trong cái thời gian sớm nhất.
Thời gian vừa qua là chúng tôi đã rất nhiều hồ sơ mà chúng tôi đã gần như là các hồ sơ gần đây khi thực hiện dịch vụ hành chính công là sẽ đều sẽ trả hồ sơ sớm hạn trước theo quy định.
Đến nay, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã cung cấp dịch vụ công trực tuyến ở mức độ 3, mức độ 4.
Trên cổng dịch vụ công Bộ Công an đối với 17 thủ tục hành chính ở cấp trung ương.
Bảy thủ tục hành chính ở cấp tỉnh.
Đồng thời, tham mưu cắt giảm hai thủ tục hành chính là kiểm định phương tiện phòng cháy chữa cháy.
Và kiểm định và cấp giấy chứng nhận kiểm định phương tiện phòng cháy chữa cháy.
Từng bước nỗ lực đổi mới, đẩy mạnh cung cấp dịch vụ công và cải cách thủ tục hành chính.
Đem lại tiện ích tối đa cho người dân, doanh nghiệp được thụ hưởng.
Việc thực hiện thủ tục hành chính ở mức độ 3 và 4 này thì nó sẽ giúp cho các cơ quan quản lý nhà nước.
Sẽ là thực hiện quản lý chặt chẽ, công khai, minh bạch.
Từ trung ương đến địa phương và đồng thời các kết quả thực hiện thủ tục hành chính này.
Cũng là một cái căn cứ để các cơ quan quản lý nhà nước khác sử dụng để thực hiện.
Trong quá trình thực hiện giải quyết các thủ tục hành chính có liên quan. Từ tháng 10 năm 2000.
Năm 2021 đến nay, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đã tiếp nhận và xử lý hơn 2.600 hồ sơ mức độ 3, mức độ 4 trong lĩnh vực phòng cháy chữa cháy.
Bảo đảm thời gian quy định, thậm chí giải quyết trước hạn.
Từ đó nhận được sự đồng thuận, tin tưởng từ người dân, doanh nghiệp về những tiện ích.
Mà người dân sẽ được thụ hưởng khi thực hiện dịch vụ công trực tuyến trong lĩnh vực phòng cháy chữa cháy.
Thưa quý vị, lại xảy ra một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng giữa ô tô tải chở đất.
Sau khi va chạm với máy xúc đã lật ngang, đè lên một chiếc ô tô con đã khiến cho ba người.
Trên ô tô con tử vong tại chỗ, một người bị thương được đưa đi cấp cứu.
Vào khoảng 15 h 45 phút ngày hôm nay, tại km

Thuộc địa phận xóm Hợp Lý, xã Bảo Hiệu, huyện Yên Thủy, tỉnh Hòa Bình.
Một chiếc xe ô tô tải chở đất sau khi va chạm với máy xúc đã lật ngang, đè lên ô tô con.
Và hậu quả ba người ngồi trên xe ô tô con gồm lái xe là anh Phạm Văn Toàn.
Sinh năm 1991, trú ở Lâm Xá, huyện Bá Thước, Thanh Hóa.
Bà Nguyễn Thị Huệ sinh năm 1962, trú ở xã Điền Lư, huyện Bá Thước.
Và chị Tào Thị Hương sinh năm 1985, trú ở ngõ 2 Khánh Phú, Khánh Vĩnh.
Tỉnh Khánh Hòa tử vong tại chỗ.
Còn một người bị thương cũng ngồi trong xe ô tô con được lực lượng chức năng.
Đưa đi bệnh viện cấp cứu. Xe ô tô con này đã bị hư hỏng hoàn toàn.
Lực lượng chức năng phải dùng cẩu để đưa các nạn nhân ra ngoài.
Đồng thời bảo vệ hiện trường và thực hiện các biện pháp nghiệp vụ.
Trong chiều ngày hôm nay, mùng 4 tháng 6, Cục Cảnh sát Giao thông đã cử một tổ công tác.
Đến hiện trường phối hợp với các đơn vị chức năng thuộc công an Hòa Bình.
Khám nghiệm điều tra nguyên nhân của vụ tai nạn.
Và ngay sau khi nhận được thông tin vụ tai nạn này, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Phạm Bình Minh.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể đã yêu cầu đoàn công tác của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Đến hiện trường phối hợp với lãnh đạo địa phương chỉ đạo khắc phục hậu quả vụ tai nạn.
Đồng thời chuyển lời thăm hỏi động viên của Phó Thủ tướng và Bộ trưởng.
Đến gia đình và thân nhân người bị nạn.
Thưa quý vị, còn liên quan đến vụ lái xe Audi đã gây tai nạn giao thông làm tử vong 3 người trong một gia đình.
Tại tỉnh Bắc Giang. Vào chiều ngày hôm nay, Công an thành phố Bắc Giang cho biết đơn vị vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Đức Thịnh, trú tại phường Ngô Quyền, thành phố Bắc Giang.
Về hành vi vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ theo điều 260.

Với cơ quan công an, lái xe Nguyễn Đức Thịnh thừa nhận đã sử dụng rượu bia với bạn bè.
Trong một buổi tiệc chia tay cơ quan cũ, dẫn đến tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Tại khu vực ngã tư Hùng Vương, Hoàng Văn Thụ khiến cho ba người tử vong.
Xe ô tô và xe máy đã bị hư hỏng nặng.
Của vụ án đã bị công an tỉnh Hải Dương triệt phá. Ba đối tượng trong ổ nhóm trộm cắp liên tỉnh gồm Ngô Giạt Sóng, Nguyễn Bá Khương cùng sinh năm 19.
Và Nguyễn Khắc Tâm sinh năm 1957, cùng chú huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình đã bị bắt giữ.
Trong đó hai đối tượng Sóng và Khương thực hiện hành vi trộm cắp, Tâm là đầu mối tiêu thụ.
Đây là đường dây trộm cắp xe máy liên tỉnh có quy mô lớn, thủ đoạn hoạt động hết sức tinh vi.
Sau khi các vụ việc xảy ra thì chúng tôi đã thành lập tổ điều tra.
Và rà soát quá trình điều tra thì đã kết hợp với công an huyện Ninh Giang.
Thì phát hiện là nhóm đối tượng ở Thư Kỳ cũng là nhóm đối tượng trong chuyên án của công an huyện Ninh Giang.
Và sau đó hai đơn vị đã phối hợp một cách hết sức chặt chẽ và cùng với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh.
Quá trình phối hợp chúng tôi xác định được hai đối tượng có thể nói là siêu trộm ở Quỳnh Phụ, Thái Bình.
Hai đối tượng này đã tổ chức các cuộc trộm cắp ở trên rất nhiều tỉnh.
Đông Bắc. Chúng tôi trèo tường vào trong và dùng kìm cộng lực để cắt tai móc khóa cổng.
Hay là dùng tô vít để mở ốc nhựa yếm để tìm dây đấu ổ khóa, dây điện đấu ổ khóa.
Rồi là dùng bật lửa đốt hở nội đồng rồi đấu vào nhau lên điện rồi để nó rồi đi.
Bước đầu, Sóng và Khương khai nhận từ tháng 2 đến nay đã thực hiện 9 vụ trộm cắp xe mô tô trên địa bàn hai huyện Ninh Giang, Tứ Kỳ.
Trong đó 5 vụ trên địa bàn huyện Ninh Giang và 4 vụ trên địa bàn huyện Tứ Kỳ.
Ngoài ra, hai đối tượng còn khai thực hiện nhiều vụ trộm cắp xe máy trên các địa bàn khác.
Tất cả số xe máy trộm cắp được đều tiêu thụ cho Nguyễn Khắc Tâm.
Với quyết tâm truy quét tận gốc đầu mối tiêu thụ tài sản trộm cắp, công an huyện Tứ Kỳ và huyện Ninh Giang của tỉnh Hải Dương.
Phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hải Dương và một số đơn vị nghiệp vụ.
Đã tích cực triển khai củng cố tài liệu chứng cứ về hành vi phạm tội của Tâm.
Ngày 27 tháng 5, khám xét khẩn cấp nhà đối tượng Tâm, lực lượng công an đã thu giữ gần 100 xe mô tô là tài sản do phạm tội mà có.
Cùng một khẩu súng tự chế, nhiều công cụ dùng để đục số khung, số máy xe mô tô và nhiều giấy tờ tài liệu khác.
Trên cơ sở kết quả điều tra từ đối tượng thì chúng tôi xác định được một ổ tiêu thụ tài sản quy mô rất lớn.
Có thể nói là lớn nhất từ trước nay trong quá trình điều tra của Công an tỉnh Hải Dương.
Tại nhà đối tượng Nguyễn Khắc Tâm ở xã An Lễ, huyện Quỳnh Phụ, Thái Bình.
Đối tượng này đã nhiều lần dùng các thủ đoạn tinh vi, xảo quyệt, manh động để chống đối lại các cơ quan điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương đã khởi tố vụ án trộm cắp tài sản.
Tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Sóng, Khương và Tâm với các tội danh tương ứng.
Đồng thời tiếp tục phối hợp với các đơn vị đấu tranh mở rộng vụ án, xử lý nghiêm các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, sẽ kiểm tra các trường có dấu hiệu xác định chỉ tiêu không đúng quy định là một nội dung trong kế hoạch thanh tra kiểm tra kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Và tuyển sinh trình độ tiến sĩ, thạc sĩ đại học, trình độ cao đẳng ngành giáo dục mầm non năm 2022 do Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa phê duyệt.
Bộ Giáo dục và Đào tạo yêu cầu Ban chỉ đạo cấp quốc gia thành lập 5 đoàn kiểm tra công tác, chỉ đạo, chuẩn bị thi.
Tổ chức các khâu trong kỳ thi của ban chỉ đạo cấp tỉnh, sở giáo dục và đào tạo, hội đồng thi.
Trưởng đoàn kiểm tra là Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo, lãnh đạo Ban chỉ đạo cấp quốc gia.
Cùng với đó, Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng sẽ thành lập 10 đoàn kiểm tra công tác chuẩn bị thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Các sở giáo dục và đào tạo theo ba miền Bắc, Trung, Nam, thành lập 63 đoàn kiểm tra công tác coi thi.
Chấm thi tốt nghiệp trung học phổ thông tại 63 tỉnh thành, thành lập 5 đoàn kiểm tra công tác phúc khảo bài thi.
Về việc thanh kiểm tra công tác tuyển sinh đại học năm học 2022, Bộ Giáo dục và Đào tạo giao thanh tra Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Chủ trì phối hợp với Vụ Giáo dục Đại học thành lập hai đoàn thanh tra, kiểm tra tại các cơ sở giáo dục đại học có dấu hiệu xác định chỉ tiêu tuyển sinh không đúng quy định.
Kiểm tra công tác tổ chức thi tuyển sinh riêng từ tháng 5 năm 2022 cho đến tháng 12 năm 2022.
Thanh tra kiểm tra công tác xét tuyển sinh từ tháng 10 năm 2022 cho đến tháng 2 năm 2023.
Thưa quý vị, sau gần 2 năm không ghi nhận bệnh nhân sốt rét ác tính nào.
Vào ngày hôm nay, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Tp Hcm cho biết vừa tiếp nhận hai trường hợp mắc sốt rét ác tính.
Và cả hai bệnh nhân đều là người nhập cảnh từ các quốc gia thuộc châu Phi đang có bệnh sốt rét lưu hành.
Cụ thể, một bệnh nhân là nữ.
Tuổi du học sinh sống tại quận Bình Thạnh và trở về từ Cameroon.
Sau khi nhập cảnh một ngày, cô gái sốt, uống thuốc nhưng không khỏi.
Ngày thứ sáu, bệnh nhân được xét nghiệm máu, phát hiện ký sinh trùng sốt rét và điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tp hcm.
Bệnh nhân thứ hai là người đàn ông 63 tuổi, quốc tịch Trung Quốc, nhập cảnh từ bờ biển Nga.
Khi đến sân bay Tân Sơn Nhất, ông được đưa vào một bệnh viện kiểm tra sức khỏe vì có triệu chứng sốt.
Xét nghiệm cho thấy mật độ ký sinh trùng sốt rét cao, suy thận, tổn thương gan, nhiễm acid lactic.
Thời điểm nhập viện, bệnh nhân hôn mê, vàng da, mật độ ký sinh trùng sốt rét cao, thiếu máu và nước tiểu có màu nâu đỏ.
Hiện cả hai bệnh nhân được điều trị tích cực với thuốc đặc trị sốt rét và phối hợp nhiều phương tiện điều trị hỗ trợ.